Thưa quý vị, hôm nay Bộ Y tế có văn bản khẩn gửi các tỉnh, thành phố về việc đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng mùa xuân vaccine phòng COVID-19.
Theo thống kê của Bộ Y tế thì đến hết ngày 6 tháng 2, cả nước đã tiêm được khoảng 182,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Để tiếp tục triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân và hoàn thành mục tiêu bao phủ vaccine.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành, đơn vị liên quan tiếp tục triển khai quyết liệt chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Theo kế hoạch đã được Bộ Y tế ban hành, bảo đảm tất cả những người từ 12 tuổi tiêm được đủ liều cơ bản.
Người từ 18 tuổi được tiêm mũi 3 khi đến lịch.
Đặc biệt các địa phương giả soát tiêm chủng cho người đến và trước khi đi đến các nơi khác.
Người lao động quay trở lại làm việc sau Tết Nguyên đán mà chưa được tiêm đủ liều, bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Các sở ban ngành phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ ngành y tế trong công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Để nhanh chóng hoàn thành mục tiêu bao phủ vaccine trong quý I năm 2022, góp phần kiểm soát dịch bệnh.
Như vậy là sau một thời gian dài áp dụng hình thức học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Thì hơn 17 triệu học sinh trên cả nước đã được quay trở lại học trực tiếp.
Tại thủ đô Hà Nội, trong sáng nay, học sinh các khối lớp từ 7 đến 12 cũng đã được đến trường.
6 giờ 30 phút sáng, tại trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng.
Mặc dù trời mưa lạnh nhưng nhiều em học sinh đã có mặt ở trường.
Em Lê Quốc Triệu, một học sinh lớp 10, dù đã bắt đầu sang học kỳ 2.
Nhưng đây là lần thứ hai em đến trường để gặp bạn bè thầy cô, lần đầu đến trường để tiêm vaccine.
Thì lần đầu tiên đến trường thì em cũng có đôi chút lo lắng nhưng mà vẫn là rất là hào hứng với cả vui.
Vì cuối cùng thì sau.
Khi trải qua cái mùa dịch này thì cũng được lên lại trường, được gặp lại thầy cô với bạn bè.
Và bài học đầu tiên khi đến lớp cũng thật đặc biệt.
Không phải là tiết văn hay tiết toán, mà bài học đầu tiên của các em là chia sẻ của thầy cô về công tác phòng chống dịch bệnh.
Trường cũng đã có các cũng ban hành là tuân thủ các quy tắc 5K và đeo khẩu trang.
Và cũng như là sử dụng các bình nước uống riêng ở lớp.
Và bọn con cũng được các thầy cô hướng dẫn là ngồi các bạn mỗi người một bàn để tránh tiếp xúc.
Gọi là hạn chế tiếp xúc nhất có thể để không bị lây chéo hay là gặp những cái vấn đề về bệnh.
Tuần đầu tiên này thì kế hoạch của nhà trường thì cũng có.
Đương nhiên là vào tuần mới cũng tạo một cái tâm lý hứng khởi cho học sinh.
Thì cũng có một số những cái chương trình online chúc Tết.
Hoặc là có những cái trao quà cho học sinh. Để.
Tức là tạo hứng khởi để cho học sinh đến trường.
Và có những pano áp phích như là chào mừng học sinh trở lại trường.
Đấy là những cái hoạt động để mong học sinh khi mà có tâm thế đến trường rất là vui vẻ. Đối với.
Những trường tổ chức học bán trú để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các nhà trường bố trí học một buổi một ngày.
Điều này ban đầu có thể gây khó cho các trường cũng như phụ huynh vì phải đưa đón các em.
Trước khi các con quay trở lại nội trú thì các con đều được test PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Đội ngũ các cô giáo quản lý nội trú cũng như là các cô giáo phục vụ.
Thì đều được test kiểm tra Covid thì mới đủ điều kiện để có thể vào chăm sóc.
Cũng như là hướng dẫn các em ăn ở học tập.
Chắc chắn trong thời gian tới thì ngành giáo dục đào tạo của chúng tôi sẽ đề xuất báo cáo với thành phố.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các em học sinh, đặc biệt là khối từ lớp 1 cho đến lớp 6.
Học bán trú được quay trở lại và với điều kiện là phải đảm bảo an toàn nhất cho các em học sinh.
Để đảm bảo lộ trình an toàn cho học sinh đến trường, thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch.
Từng bước bắt đầu từ khối lớp 7 đến lớp 12, sau đó là học sinh khối 1 đến lớp 6 của 18 huyện thị xã.
Đây là tiền đề để thành phố cho toàn bộ học sinh tới trường.
Đột kích sòng bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã phát hiện 72 đối tượng và thu giữ gần 300 triệu đồng.
Sòng bạc này do ông Vương Văn Hay trú tại huyện Gò Dầu cùng một người tên là Diện.
Đứng ra tổ chức tại ngôi nhà nằm sâu trong vườn cây khó quan sát.
Đồng thời đây cũng là nơi nhiều người đến viếng thờ cúng vào dịp Tết.
Hay và Diện thuê người cảnh giới và thu tiền sâu khi nhà cái thắng lớn.
Trước khi lực lượng công an phát hiện, Hay và Diện tổ chức ba sòng tài xỉu thu hút hơn 50 người tham gia đánh bạc.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trong thời gian vừa qua, công an các đơn vị địa phương đã lập nhiều chiến công thành tích trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Để có được thành quả đó, các cán bộ chiến sĩ đã phải đối mặt với nhiều đối tượng hết sức manh động, liều lĩnh.
Luôn tàng trữ vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Thời điểm ngay trước Tết Nguyên đán, nổi lên tình trạng các đối tượng sử dụng vũ khí nóng thực hiện hành vi cướp tài sản hết sức táo tợn.
Chiều 7 tháng 1, tại quầy giao dịch ngân hàng Vietcombank thuộc địa bàn quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Nguyễn Văn Nam đã dùng súng đe dọa nhân viên và bảo vệ ngân hàng để thực hiện hành vi cướp hơn 3 tỷ đồng.
Công an đã thu giữ trên người Nam một khẩu súng côn, 40 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn trì dạng rút.
Đối tượng khai nhận đã mua số vũ khí này trên mạng để phục vụ mục đích cướp ngân hàng.
Còn tại Hà Nội, rạng sáng 16 tháng 1, hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà dân.
Sau đó, một đối tượng đã bắn phát súng chỉ thiên uy hiếp hai vợ chồng chủ nhà, cướp đi 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật gồm một khẩu súng dạng súng bắn đạn bi và 48 viên đạn.
Trong cái thời gian gần đây thì là.
Có các vụ việc đối tượng rất là manh động vào thẳng nhà của người dân để cướp tài sản.
Đấy, như cái vụ việc xảy ra tại Hà Nội.
Và sử dụng vũ khí nóng để cướp ngân hàng như cái vụ việc xảy ra tại Hải Phòng.
Để phòng ngừa đối với và đấu tranh với loại tội phạm này.
Lực lượng công an cũng đã thực hiện rất nhiều các biện pháp.
Trong đó đáng chú ý nhất là rà soát lại toàn bộ các đối tượng trong diện nghi vấn.
Và quản lý chặt chẽ các đối tượng.
Cũng trong thời điểm trước Tết Nguyên đán tại Sơn La.
Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với các lực lượng bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, thu nhiều súng đạn.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng K.
Có 11 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK, 30 viên đạn, ba khẩu súng tự chế.
Gần đây nhất, Cục Cảnh sát Hình sự triệt phá đường dây tội phạm đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc quy mô lớn trên mạng internet.
Hai đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ tại thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 3 khẩu súng cùng 43 viên đạn.
Thực trạng các đối tượng tội phạm hình sự tàng trữ vũ khí nóng phục vụ hoạt động phạm tội vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nhận diện và đã có nhiều phương án đấu tranh ngăn chặn.
Đến nay thì vẫn lãnh đạo bộ vẫn tiếp tục chỉ đạo và thực hiện đấu tranh bóc gỡ đối với các cái đường dây ổ nhóm tội phạm.
Tội phạm nói chung, ổ nhóm tội phạm nói chung, rồi là để làm rõ những cái hành vi phạm tội khác.
Đồng thời thì làm rõ cái việc mà tàng trữ, sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ hay là công cụ hỗ trợ của các ổ nhóm đường dây đó, nhất là các ổ nhóm đường dây liên quan đến tội phạm về ma túy.
Liên quan đến các cái ổ nhóm băng nhóm, ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Tuy nhiên, hiện nay thực trạng mua bán các loại vũ khí trên mạng internet vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Các đối tượng tội phạm đã lợi dụng triệt đề các kẽ hở để thực hiện giao dịch mua bán vũ khí nóng nhằm vào mục đích gây án.
Điều này đang đòi hỏi phải có sự phối hợp đồng bộ, hiệu quả giữa các cơ quan chức năng.
Trong công tác ngăn chặn nguồn cung vũ khí cho các đối tượng tội phạm từ môi trường mạng internet và các hình thức vận chuyển hàng hóa hiện nay.
Đầu xuân cũng là thời gian diễn ra các lễ hội truyền thống.
Cùng với các cấp các ngành, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai nhiều biện pháp bảo đảm an ninh trật tự cũng như phòng chống dịch COVID-19.
Trong và sau Tết là thời điểm các làng chài sôi nổi lễ hội.
Ra quân nghề cá với mong ước một năm mới mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng, tàu thuyền đánh bắt được nhiều hải sản, mang lại cơm no áo ấm cho mọi gia đình ngư dân.
Tại cửa biển Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, hàng ngàn người tập trung tham dự.
Ý nghĩa người cá là ra là mong đi xuất hành làm cho biển giả nó no, bà con có thuận lợi, thu được nhiều kết quả.
Để đảm bảo an ninh trật tự phục vụ lễ hội, Công an thị xã Đức Phổ đã bố trí.
Lực lượng công an làm tốt công tác nắm tình hình, đảm bảo an ninh trật tự. Chúng tôi huy động khoảng 40.
Chiến sĩ công an, bảo vệ dân phố, dân quân phối hợp cùng với biên phòng Sa Huỳnh tổ chức lực lượng đảm bảo an ninh trật tự cho bà con trong ngày lễ hội. Tại huyện đảo Lý Sơn, huyện Mộ Đức, thành phố Quảng Ngãi, bắt đầu từ mùng 4 Tết đã tổ chức các lễ hội ra quân nghề cá, đua thuyền.
Đây là lễ hội có từ hàng trăm năm trước, được tổ chức vào dịp đầu năm mới, cầu cho mưa thuận gió hòa.
Mùa màng bội thu, xóm làng ấm no hạnh phúc.
Lễ hội năm nay thu hút hàng ngàn du khách và người dân địa phương đến xem và cổ vũ.
Nhờ chủ động triển khai sớm các phương án phòng ngừa, đảm bảo an ninh trật tự.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện ổn định, trật tự an toàn giao thông được bảo đảm.
Góp phần tạo hình ảnh tốt đẹp đối với du khách thập phương khi đến tham quan du lịch.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng phải kèm theo những cái biện pháp phòng chống dịch. Đơn cử như là việc mà bà con phải khẩu trang, khử khuẩn, rồi đảm bảo trong các vấn đề là lễ hội đua thuyền diễn ra lành mạnh, đúng bản chất của cái lễ đua thuyền truyền thống.
Với những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an và các ngành chức năng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đã giúp cho chính quyền cơ sở tổ chức thành công các lễ hội truyền thống.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi.

Quân dụng. Qua nắm tình hình đối tượng, các trinh sát hình sự phát hiện đối tượng Trúc di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh.
Qua thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để bán súng quân dụng K54.
Khi Trúc điều khiển xe máy đi qua khu vực trạm thu phí cầu Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì bị trinh sát hình sự phối hợp công an thành phố Thủ Dầu Một.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bình Dương tiến hành kiểm tra hành chính.
qua kiểm tra nhanh lực lượng công an phát hiện trúc đang mang theo một khẩu súng quân dụng k năm mươi bốn
54, một băng đạn cùng 10 viên đạn dùng cho súng K năm mươi bốn.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Trúc khai nhận đã mua khẩu súng trên từ Campuchia.
Với giá 6 triệu đồng và đang trên đường vào địa bàn thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương.
Để bán cho một đối tượng khác với giá 22 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động, quyết liệt.
Đồng bộ trong triển khai các mặt công tác, tình hình an ninh chính trị tiếp tục được giữ vững.
Không để xảy ra khủng bố, phá hoại, gây rối an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là báo cáo của phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị giao ban trực tuyến công tác đầu xuân Nhâm Dần 2024.
Cụ thể về trật tự an toàn xã hội, trong thời gian trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Toàn thành phố xảy ra 28 vụ phạm pháp hình sự, giảm 57 vụ so với Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Công an tp hcm đã điều tra khám phá nhanh 18 vụ, đạt tỷ lệ 64.
Riêng các ngày 2 và 6 tháng 2 năm 2022, mùng 2 và mùng 6 Tết Nguyên đán.
Không ghi nhận xảy ra vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn.
Về trật tự an toàn giao thông, Công an thành phố đã lập biên bản 773 trường hợp.
Vi phạm luật giao thông đường bộ, tạm giữ 129 xe máy, 172 giấy tờ xe các loại.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn 64 trường hợp, xử lý hai vụ thanh thiếu niên tụ tập đua xe.
Gây rối trật tự công cộng trên tuyến Phạm Văn Đồng, Nguyễn Văn Linh.
Tạm giữ ba đối tượng, ba xe mô tô, xử lý hành chính 8 đối tượng.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, Công an tp Hcm đã thực hiện tốt.
Việc đảm bảo trang thiết bị y tế phục vụ chiến đấu và phòng chống dịch.
Giám đốc Công an tp hcm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục duy trì kế hoạch tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản tại các khu tổ chức lễ hội.
Xử lý nghiêm các hành vi tổ chức cờ bạc, không để phát sinh tội phạm từ cờ bạc.
Tiếp tục tổ chức lực lượng tuần tra tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Để tăng cường răng đe, tấn công trấn áp tội phạm.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Các trung tâm y tế và bệnh viện trên địa bàn thành phố đã dốc tổng lực.
Tiêm vaccine COVID-19 xuyên Tết vừa qua, không để gián đoạn với gần 11.000 người.
Đã được tiêm trong 6 ngày Tết.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022 bắt đầu tổ chức.
Từ ngày 29 tháng 1 đến hết tháng 2, mục tiêu của chiến dịch lần này.
Tại tp hcm nói riêng và cả nước nói chung là nhanh chóng hoàn thành tiêm mũi 2.
Cho người từ 12 đến 17 tuổi và mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tại 31 điểm tiêm chủng. Từ ngày 27 Tết, tức ngày 29 tháng 1 đến ngày mùng 5 Tết.
Tức ngày 5 tháng 2, đã có gần 11 người trên 17 tuổi được tiêm vaccine covid mười chín.
Chiến dịch tiêm vaccine trong mùa xuân này đã giúp tỷ lệ.
Bao phủ vaccine càng cao, từ đó hạn chế nguy cơ lây nhiễm, số ca mắc.
Tỷ lệ chuyển nặng và tử vong càng được kéo giảm.
Tính đến thời điểm hiện tại, ở tp hcm đã có 8,2 triệu liều vaccine covid mười chín mũi một.
Và 7,5 triệu người được tiêm đủ hai mũi.
Sáng ngày 8 tháng 2, thông tin từ khu công nghệ cao thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết có 80 đến 95% công nhân của 80 nhà máy ở khu công nghiệp cao.
Sử dụng hơn 45.000 lao động đã quay trở lại làm việc sau Tết.
Theo số liệu của Phòng Quản lý Lao động, Ban Quản lý các khu chế xuất công nghiệp tp hcm.
Một số khu công nghiệp có tỷ lệ doanh nghiệp hoạt động trên 90% là Đông Nam, Tây Bắc Củ Chi, Tân Phú Trung.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Poyang Việt Nam quận Bình Tân, nhà máy đông công nhân nhất tp hcm.
Với trên 52.000 người, số lao động quay lại sản xuất trong ngày 7 tháng 2 đạt gần 64.
Phía doanh nghiệp cho hay do một số bộ phận được nghỉ thêm 2 ngày.
Nên phải đến ngày 9 tháng 2, các chuyền sản xuất ở Bon Giang sẽ được lấp đầy ít nhất 90% nhân sự.
Liên đoàn Lao động Tp hcm cho biết, khi đón công nhân trở lại, các doanh nghiệp đã triển khai một số biện pháp.
Bảo đảm an toàn sức khỏe như tiếp nhận khai báo y tế, đo thân nhiệt, yêu cầu mang khẩu trang.
Một số nhà máy tổ chức quay số may mắn tặng xe máy, lì xì đầu năm góp phần tạo động lực.
Để người lao động quay lại sản xuất đúng ngày.
Ngoài ra, do Covid-19, nhiều công nhân không về quê, các.
Nhà máy tổ chức sản xuất xuyên Tết, nhiều lao động đăng ký ở lại làm việc nên bắt nhịp nhanh.
Chỉ còn 2 ngày nữa là đến ngày vía thần tài.
Vào mùng 10 tháng 1 âm lịch, giá vàng trong nước leo cao.
Vàng SJC hiện cao nhất ở mức 63,45 triệu đồng một lượng.
Giống diễn biến của nhiều năm trước, năm nay giá vàng trong nước cũng tăng mạnh ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Khi gần tới ngày vía thần tài.
Trước giờ giao dịch phiên sáng nay, giá vàng trong nước cũng tăng mạnh lên mức cao.
Cụ thể, giá vàng SJC được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá mua vào bán ra là 62,8 đến 63,45 triệu đồng một lượng.
Tăng mạnh 1 triệu đồng chiều mua vào và 970.000 đồng chiều bán ra so với cùng thời điểm phiên trước.
Cùng xu hướng, giá vàng doji tại thị trường Hà Nội cũng tăng mạnh, 950.000 đồng chiều mua vào và 1 triệu đồng chiều bán ra.
Lên 62,7 đến 63,5 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng 24K Rồng Thăng Long của Bảo Tín Minh Châu chỉ tăng 450.000 đồng chiều mua vào.
Và 500.000 đồng chiều bán ra lên 53,84 đến 54,64 triệu đồng một lượng.
Không tránh khỏi xu hướng, giá vàng 4 số 9 thương hiệu NPQ cũng tăng 700.000 đồng chiều mua vào và 800.000 đồng chiều bán ra.
Lên 53,65 đến 54,45 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Trong 4 ngày tới, các hãng hàng không nội địa tiếp tục bổ sung thêm 250 chuyến bay từ 14 tỉnh thành phố trên cả nước.
Tới sân bay Tân Sơn Nhất để đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân.
Sau Tết Nguyên đán.
Nhu cầu đi bằng hàng không trở lại tp hcm và các tỉnh phía Nam tăng đột biến sau kỳ nghỉ Tết.
Các chuyến bay được cấp phép trước đó đều hết vé hoặc chỉ còn vé thương gia với giá rất cao.
Do đó, Cục Hàng không đã khẩn cấp yêu cầu các hãng hàng không nội địa bố trí tăng cường thêm chuyến bay.
Từ phía Bắc và miền Trung vào tp hcm.
Theo kế hoạch của các hãng hàng không, trong thời gian 4 ngày tới, các hãng sẽ tăng cường thêm 251 chuyến bay.
Như vậy, trong 4 ngày tới, toàn mạng bay nội địa sẽ có tổng cộng 3.180 chuyến bay.
Cung ứng 667 ghế phục vụ nhu cầu đi lại của người dân sau Tết.
Được biết, các hãng hàng không tham gia bay tăng cường đã mở bán vé các chuyến bay này.
Hết thời hạn đợt 1, 30 ngày phải nộp 50% số tiền trúng đấu giá đất Thủ Thiêm.
Nhưng cơ quan thuế tp hcm cho biết đến nay vẫn chưa nhận được tiền từ ba doanh nghiệp trúng đấu giá.
Ngày 8 tháng 2, thông tin từ Cục Thuế Tp Hcm, tính đến ngày hôm nay vẫn chưa có doanh nghiệp nào.
Trong số ba doanh nghiệp trúng đấu giá đất Thủ Thiêm đóng tiền đợt một dù đã hết hạn.
Trước đó, hôm 6 tháng 1 năm 2022, Cục Thuế tp Hcm đã ban hành 8 thông báo.
Đóng tiền sử dụng đất và lệ phí trước.
Bạ cho 4 doanh nghiệp trúng đấu giá đất ở khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tại phiên đấu giá ngày 10 tháng 12 năm 2021, thời hạn đợt 1 30 ngày bắt đầu được tính từ ngày 7 tháng 1.
Sau đó, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, thành viên tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Có văn bản chính thức xin bỏ cọc trúng đấu giá 24.500 tỷ đồng.
Lô đất số 3 12 diện tích 10.059,7 m hai.
Còn lại ba doanh nghiệp trúng đấu giá ở ba lô đất khác tại Thủ Thiêm gồm.
Công ty cổ phần Dream Republic trúng đấu giá lô đất số 3 5, diện tích 6.446 m hai.
Phải đóng 3.820 tỷ đồng tiền sử dụng đất và 500 triệu đồng tiền lệ phí trước bạ.
Đối với diện tích thực hiện chức năng thương mại dịch vụ.
Công ty cổ phần Shinmega trúng đấu giá lô đất số 3 8, diện tích 8.500.
Phải đóng 4.000 tỷ đồng tiền sử dụng đất, được miễn nộp lệ phí trước bạ.
Theo hướng dẫn về lệ phí trước bạ đối với diện tích đất ở.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và kinh doanh thương mại Bình Minh trúng đấu giá lô đất 3.
Diện tích 5.009,1 m hai, đóng 5.026 tỷ đồng tiền sử dụng đất và 500 triệu đồng tiền lệ phí trước bạ.
Theo quy định, trong vòng 30 ngày kể từ ngày 6 tháng 1, các doanh nghiệp trúng đấu giá đất.
Phải đóng lệ phí trước bạ và 50% tiền sử dụng đất, chậm nhất trong 90 ngày kể từ ngày 6 tháng 1.
Các đơn vị trúng đấu giá phải nộp 50% số tiền sử dụng đất còn lại.
Trường hợp doanh nghiệp chậm nộp tiền sử dụng đất, cơ quan thuế sẽ xử phạt 0,03% một ngày.
Trên số tiền chậm nộp.
Tổng doanh thu ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua đạt khoảng 3.100 tỷ đồng.
Đây là con số thống kê của Sở Du lịch tính từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2.
Tức là ngày 29 tháng Chạp đến mùng 6 Tết.
Cụ thể, khách tham quan tại các khu điểm gồm khách nội thành và các tỉnh đến đạt 300.000 lượt.
Doanh thu khoảng 300 tỷ đồng.
Khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú với 500 phòng, doanh thu khoảng 1.200 tỷ đồng.
Cao nhất là khách sử dụng các dịch vụ du lịch khác như ăn uống, vận chuyển đạt 1 triệu lượt khách.
Doanh thu khoảng 1.600 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp du lịch tp hcm cũng cho biết, trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Lượng khách du xuân từ khắp mọi miền đến thành phố tăng đáng kể.
Đây là tín hiệu khởi sắc cho ngành du lịch trong thời gian tới.
Năm 2022, ngành du lịch thành phố đề ra hai kịch bản.
Nếu tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát tốt, các hoạt động du lịch trở lại trạng thái bình thường mới.
Thành phố sẽ đón khoảng 3,5 triệu lượt khách quốc tế, 25 triệu lượt khách nội địa.
Doanh thu ước đạt 97.700 tỷ đồng.
Trong trường hợp tình hình dịch bệnh chưa được khống chế hoàn toàn.
ngành du lịch đặt mục tiêu đóng mười tám triệu lượt khách nội địa doanh thu khoảng sáu mươi bảy sáu trăm linh tỷ đồng